Cuộc cách mạng khoa học kỹ thuật lần thứ tư đã và đang ảnh hưởng sâu rộng đến mọi lĩnh vực.
Một trong những yếu tố quan trọng bị tác động mạnh mẽ đó là chất lượng nguồn nhân lực phục vụ cho cuộc cách mạng này.
Đặc biệt là trình độ người lao động trong các doanh nghiệp.
Nhân ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, mời quý vị khán giả cùng theo dõi phản ánh sau đây của chúng tôi liên quan đến vấn đề này.
Khoa học kỹ thuật phát triển đương nhiên sẽ tác động đến tất cả các lĩnh vực trong đời sống xã hội.
Đặc biệt là đối với các doanh nghiệp sản xuất.
Giờ đây, máy móc đã thay thế con người trong các dây chuyền sản xuất bởi sự chính xác và năng suất cao.
Điều này đã ảnh hưởng trực tiếp đến người lao động, đồng thời đòi hỏi sự nhìn nhận về chất lượng nguồn nhân lực ở một tầm cao mới.
Ta xem xét lại các cái mối quan hệ trong tổ chức của mình và đòi hỏi cái người lãnh đạo doanh nghiệp phải gần gũi hơn.
Kết nối một cách gần gũi trong cả về cảm xúc, trí tuệ cũng như là tài sản.
lợi ích trong cái việc chia sẻ giữa người lãnh đạo với cả người lao động, và điều này cũng có tác động không chỉ đối với nhân viên.
Mà đối với đội ngũ quản lý và cả những các lãnh đạo doanh nghiệp.
Tổng công ty Agrimeco, một doanh nghiệp hàng đầu cả nước trong lĩnh vực cơ khí và xây dựng.
Hiện các thiết bị máy móc của doanh nghiệp đều được nhập từ Mỹ, Nhật và các quốc gia có nền công nghiệp phát triển.
Với việc áp dụng hệ thống tự động hóa các công đoạn sản xuất, năng suất lao động của doanh nghiệp đã tăng gấp nhiều lần.
So với thiết bị thủ công.
Không những vậy, còn cho phép doanh nghiệp sản xuất những sản phẩm phức tạp mà con người không thể thực hiện được.
Vận hành các thiết bị này là các kỹ sư lành nghề được đào tạo bài bản.
Đối với các loại máy móc hiện đại nhất, người vận hành được đào tạo ở trong nước là chưa đủ.
Vừa rồi chúng tôi có thực hiện đầu tư đổi mới dây chuyền thiết bị công nghệ.
Nên chúng tôi nhập rất nhiều máy móc 4.0.
Thế thì việc cũng phải nghĩ đến nguồn nhân lực để sử dụng các cái công nghệ đó. Nên chúng tôi đã.
Thứ nhất là phải cử một số kỹ sư giỏi, giỏi về công nghệ thông tin, giỏi về công nghệ trong cái ngành của mình.
Để đi sang nước ngoài, sang Mỹ, sang châu Âu đào tạo, sử dụng.
Từ đó về chúng tôi có một lực lượng cơ bản, chúng tôi lại đào tạo tiếp.
Cứ đào tạo tiếp và phải tự đào tạo lấy để phục vụ được cái chương trình phát triển của mình.
Việc tự đào tạo hoặc đặt hàng đào tạo nguồn nhân lực phục vụ yêu cầu sản xuất kinh.
Doanh hiện nay đang là một xu thế chung của doanh nghiệp.
Tùy từng lĩnh vực mà mỗi doanh nghiệp sẽ có giải pháp riêng cho mình về nâng cao trình độ lao động.
Tuy nhiên, đó không phải là giải pháp lâu dài, vì suy cho cùng, chất lượng lao động phụ thuộc vào hệ thống đào tạo nghề.
Tôi thấy là cái nguồn nhân lực là cần phải được đào tạo để thích ứng với cả cái cách mạng 4.0.
Cách mạng 4.0 trên cơ sở là cái internet vạn vật.
Tất cả mọi việc chúng ta làm trong cái thời đại cách mạng 4.0 thì nó đòi hỏi.
Phải có một cái sự chuyên nghiệp, nắm bắt được cái trình độ công nghệ.
Và phải luôn luôn đáp ứng được cái yêu cầu chung của xu thế hội nhập của thế giới.
Hiện nay, một số lĩnh vực công nghệ cao và dây chuyển sản xuất đã được tự động hóa hoàn toàn.
Mà không cần có sự can thiệp của con người.
Đây thực sự là một sức ép không nhỏ đối với người lao động, sức ép về trình độ và việc làm.